Tại thành phố Đà Nẵng, sau một tuần học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông chính thức đi học trở lại.
Thì sáng ngày hôm nay, 21 tháng 9, học sinh các bậc mầm non, tiểu học và học viên các cơ sở đào tạo khác trên địa bàn.
Cũng đã yên tâm đến trường sau khi đại dịch Covid-19 được đẩy lùi.
Tuy nhiên, các trường thì vẫn thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Ngay từ sáng sớm, công tác đón học sinh quay trở lại của trường tiểu học Tây Hồ diễn ra khẩn trương.
Nhưng đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Học sinh đến trường đều được khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, sát khuẩn và đeo khẩu trang trước khi vào lớp.
Đặc biệt buổi chào cờ đầu tuần đã diễn ra ngay tại các lớp học để bảo đảm giãn cách.
Sau một thời gian nghỉ dịch ở nhà cho con đi học đến trường thì phụ huynh rất là thấy yên tâm.
Vì nhà trường có sát khuẩn đầy đủ cho học sinh.
Để đảm bảo cho công tác bán trú thì chúng tôi cũng có cái kế hoạch cụ thể dọn dẹp bếp ăn, sát khuẩn.
Cũng như là các lớp về chăn màn chiếu gối của các cháu, chúng tôi sẽ giặt và khử khuẩn sạch sẽ.
Và cũng sẽ đảm bảo được cái độ.
Đối với các cô quản sinh và nhà bếp thì luôn luôn phải mang khẩu trang và đồ bảo hộ.
Để cho nó đảm bảo được cái phòng chống dịch cho các cháu.
Còn tại các trường mầm non, công tác vệ sinh khử khuẩn trường lớp, đồ chơi cho trẻ càng được chú trọng hơn.
Ngoài việc bảo đảm cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, nơi rửa tay bằng xà phòng theo quy định.
Các trường đều tuân thủ các phương án bảo đảm sức khỏe theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Mà khi chúng ta thực hiện phòng chống dịch thì thực hiện những cái phương châm mà do Bộ Y tế đã nêu, đó là 5K.
Mà đặc biệt là 3 K đầu tiên đó là khẩu trang, khử khuẩn và khoảng cách.
Tính đến sáng 21 tháng 9, toàn bộ hơn 260 học sinh các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều đã trở lại trường trong tình hình dịch.
Bệnh COVID-19 được kiểm soát. Cũng theo chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian này, các trường vẫn phải thực hiện nghiêm phòng chống dịch bệnh.
Cho đến khi các nhà nghiên cứu có vaccine phòng bệnh COVID-19.